hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các sông ở Hà Tĩnh, Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế lên mức báo động 1, báo động 2 và trên báo động 2. Hạ lưu các sông chính từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh, Gia Lai còn dưới báo động 1.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập lụt ở vùng trũng thấp, ven sông.
Và các khu đô thị từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi, Con Tum, Gia Lai.
Dự báo cơn bão số 5 đổ bộ vào đất liền sẽ rất mạnh và để hạn chế tới mức thấp nhất thiệt hại.
Về người và tài sản do bão gây ra, lực lượng công an các địa phương đang khẩn trương triển khai.
Phương án hỗ trợ nhân dân trăng chống nhà cửa, di rời người dân tới nơi an toàn.
Tổ chức chốt chặn đảm bảo an toàn cho người dân tại các tuyến giao thông ngập sâu, sạt lở.
Để chủ động ứng phó với bão số 5, lực lượng công an đã phối hợp với chính quyền địa phương.
Khuân vác vật dụng, cắt tỉa cây xanh và chẳng chống nhà cửa để hạn chế thấp nhất thiệt hại cho nhân dân.
Sẵn sàng triển khai lực lượng, phương tiện, trang thiết bị cứu nạn cứu hộ khi có tình huống khẩn cấp phòng cháy chữa cháy.
Công an tp Hồ Chí Minh đã điều động hàng chục cán bộ chiến sĩ và phương tiện đến hiện trường.
Các chiến sĩ lực lượng phòng cháy chữa cháy và hỗ trợ chính quyền địa phương trong công tác di rời nhân dân.
Ở địa bàn sung yếu, vùng có nguy cơ sạt lở đến địa điểm tránh trú an toàn.
Đặc biệt là tại các huyện vùng cao, mưa lớn cũng gây ra lũ lớn, chia cắt giao thông.
Và gây ra sạt lở nặng nhiều tuyến đường huyết mạch.
Lực lượng công an và các lực lượng chức năng đã tăng cường tổ chức chốt chặn.
Hướng dẫn giao thông không để người và phương tiện qua lại để đảm bảo an toàn.
Vào chiều ngày hôm nay 11 tháng 9, cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Công an tp Hồ Chí Minh cho biết là đã kịp thời dập tắt đám cháy.
Và giải cứu 5 nạn nhân bị mắc kẹt trong căn nhà bị cháy xảy ra trên địa bàn.
Trước đó vào khoảng 10 giờ, một căn nhà trong hẻm 650 đường Điện Biên Phủ, phường 11, quận 10.
Bất ngờ cháy dữ dội, nhiều người.
Bị mắc kẹt bên trong.
Nhận tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tp Hcm đã điều động hàng chục cán bộ chiến sĩ.
Và phương tiện đến hiện trường.
Các chiến sĩ lực lượng phòng cháy chữa cháy đã nhanh chóng vào giải cứu 5 người đang bị mắc kẹt trong nhà.
Và hướng dẫn 35 người thoát nạn an toàn.
Ngọn lửa cũng đã được dập tắt sau đó.
Thống kê bước đầu, nhiều vật dụng tài sản trong nhà đã bị thiêu rụi.
Nguyên nhân cháy được xác định là do người dân bất cẩn trong việc đun nấu.